Bác sĩ kết luận bệnh nhân bị dị tật cơ quan sinh dục bẩm sinh, cần phải nhập viện, mở thông âm đạo bị bịt.
Phó sư tiến sĩ bác sĩ Lê Thị Anh Đào, trưởng khoa phụ ngoại A5 cùng ekip gây mê hồi sức đã thực hiện thành công ca mổ, không ảnh hưởng tới khả năng sinh sản của bệnh nhi.